Tình hình dịch bệnh lở mồm long móng trên địa bàn huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái diễn biến phức tạp và vẫn phát sinh ổ dịch mới.
Không những vậy, theo xác nhận thông tin từ Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Yên Bái.
Tiếp tục ghi nhận thêm một ổ dịch lở mồm long móng tại xã Vân Hội, huyện Trấn Yên và đã phải tiêu hủy hàng trăm con lợn.
Tính đến ngày 7 tháng 1, dịch bệnh lở mồm long móng đã lây lan tại 5 xã của huyện Văn Yên.
Bao gồm Đông Cuông, Tân Hợp, An Bình, Mậu Đông và Đông An.
Nâng tổng số lợn bị mắc bệnh tại huyện Văn Yên là 156 con, đã chết và tiêu hủy 117 con của 21 hộ.
Thông tin từ Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Yên Bái.
Ngày 4 tháng 1 đã có kết quả xét nghiệm lở mồm long móng tại xã Vân Hội, huyện Trấn Yên.
Có 23 con lợn của một hộ chăn nuôi bị mắc bệnh lở mồm long móng từ ngày 27 tháng 12 năm 2018.
Như vậy, tính đến ngày 7 tháng 1, toàn tỉnh Yên Bái đã có 6 xã tại hai huyện có dịch lở mồm long móng xuất hiện.
Với tổng số 179 con bị mắc bệnh, tỉnh Yên Bái.
Đã cấp trên 7.600 liều vaccine lở mồm long móng và hơn 260 lít thuốc sát trùng.
Để triển khai việc khống chế, khoanh vùng dập dịch lở mồm long móng.